Chiều nay ngày 2 tháng 7 tại thành phố Quảng Ngãi, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư năm 2019.
Chào mừng kỷ niệm 30 năm ngày tái lập tỉnh Quảng Ngãi, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định việc phát triển kinh tế trong nước rất quan trọng, đầu tư nào cũng phải được lựa chọn và phù hợp với chuỗi giá trị toàn cầu.
Quảng Ngãi có vị trí chiến lược trong vùng kinh tế trọng điểm miền Trung. Từ năm 2011, Quảng Ngãi có nguồn thu ngân sách và hiện nằm trong top nguồn thu các tỉnh thành trong cả nước.
Với tiềm năng và thế mạnh sẵn có, Quảng Ngãi tiếp tục định hướng thu hút các dự án lĩnh vực hạ tầng khu công nghiệp, công nghiệp phụ trợ, hóa dầu, hóa chất, nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, hạ tầng đô thị, dịch vụ, du lịch, nuôi trồng thủy sản.
Tỉnh Quảng Ngãi cần hỗ trợ tích cực cho nhà đầu tư, các tập đoàn doanh nghiệp trong và ngoài nước đến tìm cơ hội đầu tư, hợp tác, tiếp tục cải cách hành chính, nâng cao năng lực cạnh tranh, thực hiện đột phá chiến lược, cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao hiệu suất hiệu quả, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.

Giáo dục, môi trường và xây dựng nông thôn mới.